Để tạo điều kiện cho nhân dân tham quan không gian đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm và vùng phụ cận.
Dự kiến tổ chức từ 19 h ngày hôm nay, ngày 1 tháng 9.
Công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội đã lên phương án bảo đảm tuyệt đối công tác an ninh trật tự.
Theo đó, Công an quận Hoàn Kiếm sẽ thành lập nhiều chốt, gồm các lực lượng cảnh sát và đội tự quản.
Thực hiện cấm các phương tiện vào khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Ở các khu vực bao quanh tuyến phố đi bộ, thành lập 5 tổ tuần tra phát hiện xử lý.
Những vấn đề nảy sinh để bảo đảm an ninh trật tự.
Tuyệt đối không để các phương tiện giao thông dừng đỗ dưới lòng đường.
Vỉa hè trái quy định gây cản trở giao thông cũng như các trường hợp kinh doanh trái quy định, vi phạm trật tự đô thị.
Hiện Công an quận Hoàn Kiếm đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông.
Phòng Cảnh sát trật tự, Cảnh sát cơ động của Công an thành phố triển khai trên 40 chốt và nhiều tổ công tác.
Để giải quyết chống ùn tắc giao thông, sẵn sàng phục vụ nhân dân về với trung tâm Hà Nội giải trí, mua sắm.